Hôm qua, một đối tượng là nam giới đã lái xe ô tô tải lao vào nhiều khách bộ hành trong sân bay Cologne Bonn, miền Tây nước Đức.
Cảnh sát địa phương cho biết đối tượng 57 tuổi này đánh cắp xe tải từ một công ty cho thuê xe ô tô, đâm bị thương 5 đến 6 người, trong số đó có hai người là cảnh sát.
Ngoài ra, theo hãng tin DAP, DPA, thì người này còn lao xe vào nhiều xe ô tô đỗ gần hiện trường.
Cơ quan chức năng cho rằng đối tượng có dấu hiệu tâm lý bất ổn và hiện nghi phạm đã bị bắt giữ, được đưa đến bệnh viện ở.